Sau gần một tháng qua tại Hà Tĩnh, nắng nóng đạt mức kỷ lục, có thời điểm trên 43 độ C, khiến nguồn nước sản xuất sinh hoạt của người dân cạn, cây cối héo mòn.
Tại các huyện như Hương Khê, Hương Sơn, Vũ Quang, Kỳ Anh, nhiều diện tích lúa cây trồng có nguy cơ mất trắng.
Cánh đồng lúa thôn 2, xã Hưng Thủy, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đang đứng trước nguy cơ chết hàng loạt vì tình trạng khô hạn.
Cả cánh đồng đều bị khô nứt nẻ bởi gần tháng nay không có nước.
Tuy nhiên, đối với người dân Hương Thủy, điều đáng lo ngại nhất vẫn là thiếu nước uống, nước sinh hoạt.
Toàn thôn có 186 hộ dân thì hiện nay chỉ có 5 giếng nước khoan còn nước.
Cái gì là coi như giếng là đào đến giếng này giếng thứ 5 là vì nước không có nó phải đào dưới cánh hồ đi để mà lấy nước đồng lên để mà dùng. Thế là 5 cái, một cái là 18 bi, một cái 12 bi, cái này là 5 bi, một cái vâng ở trong vườn và hai cái trong vườn là giếng đất. Lỡ mà không có nước.
Do cái nắng hạn nhiều cho nên là cái lượng nước tưới và tiêu và nước sinh hoạt của người dân rất phức tạp, rất khó khăn.
Về cái vấn đề như là nước, hiện nay ở đơn vị là có như là 5 cái giếng khoan phục vụ cho là 186 hộ dân.
Cũng chắc còn đó là nước ăn, còn cái nước mà để sinh hoạt hàng ngày tắm giặt thì bà con đa số dùng vào cái nước các cái hồ đập còn lại.
Đến thời điểm hiện nay, toàn tỉnh Hà Tĩnh đã gieo cấy được hơn 43.000 hecta lúa, đạt 98,91% kế hoạch.
Tuy nhiên, do thiếu nước tưới nên diện tích lúa ở nhiều vùng đang đứng trước nguy cơ chết vì khô hạn.
Ngoài ra, tỉnh Hà Tĩnh có hơn 5.500 hecta cây ăn quả đã ra quả từ 2 đến 5 tháng tuổi đang đối mặt với nguy cơ giảm năng suất.
Hầu hết diện tích cây ăn quả của Hà Tĩnh đều tập trung ở các huyện nằm trong vùng hạn hán như Hương Sơn, Hương Khê, Vũ Quang.